Cho người dân. Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của bà Vũ Quỳnh Lê ạ. Thưa quý vị, qua cuộc trao đổi trên thì chúng ta thấy rằng PPP cũng có thể là một mô hình đem lại sự cạnh tranh lành mạnh.
Trong lĩnh vực khai thác và quản lý di sản.
Tuy nhiên, việc quản lý, khai thác di sản phải làm thế nào để hướng tới lợi ích cao nhất cho xã hội, cho cộng đồng?
Thì cần sự vào cuộc của các cơ quan quản lý, đặc biệt là cơ quan ngành văn hóa.
Để thực hiện một cách đúng đắn chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước về xã hội hóa.
Đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin được kết thúc.
Xin được quay trở lại trường quay S.